nhằm phục vụ cho việc đầu tư các công trình dự án của thành phố
Đoàn kết, sáng tạo, hoàn thành tốt nhiệm vụ được phân công. Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến phát hành trái phiếu với khối lượng 2.000 tỷ đồng vào ngày 18 tháng 12 nhằm phục vụ cho việc đầu tư các công trình, dự án của thành phố. Đợt phát hành trái phiếu này là lần đầu tiên trong kế hoạch phát hành trái phiếu chính quyền địa phương.
thành phố hồ chí minh năm hai nghìn mười bảy
Trái phiếu có mệnh giá là 100.000 đồng một trái phiếu cho các kỳ hạn 10 năm, 15 năm, 20 năm và 30 năm.
Công ty Đầu tư Tài chính Nhà nước Thành phố Hồ Chí Minh được Ủy ban nhân dân thành phố ủy quyền thực hiện toàn bộ nghiệp vụ.
Tổ chức phát hành khối lượng trái phiếu trị giá 2.000 tỷ đồng này.
Phương thức bảo lãnh phát hành với khối lượng dự kiến 2.000 tỷ đồng.
Trường hợp không đạt kế hoạch, tùy theo tình hình thị trường, thành phố sẽ triển khai đợt tiếp theo.
Để đảm bảo phát hành đủ số vốn 2.000 tỷ.
Số tiền thu được, thành phố sẽ đầu tư vào các công trình ưu tiên của thành phố.
Như các dự án hạ tầng nhằm giảm ùn tắc giao thông, giảm tai nạn giao thông.
Một số dự án ngành điện, cấp nước sạch, dự án giảm ngập nước và một số dự án khác.
Tại tỉnh Thái Nguyên, Cục Bảo trợ xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp với báo Dân tộc và Phát triển tổ chức hội thảo truyền thông về công tác xã hội.
Đối với đồng bào dân tộc và miền núi.
Hội thảo nhằm đánh giá, chia sẻ kinh nghiệm, các giải pháp để nâng cao hiệu quả truyền thông.
Chất lượng truyền thông về công tác xã hội đối với đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Các tham luận tại hội thảo tập trung vào các giải pháp phát huy những phong tục, tập quán tích cực.
Và dần loại bỏ các phong tục tập quán tiêu cực của đồng bào dân tộc và miền núi.
Nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế, xã hội.
Tại hội thảo, các đại biểu cũng đã chia sẻ kinh nghiệm về các vấn đề như.
Vai trò của già làng, trưởng bản, người có uy tín trong công tác phát triển cộng đồng.
Giảm nghèo đối với đồng bào dân tộc, phát huy vai trò của các trung tâm công tác xã hội.
Với công tác bình đẳng giới, can thiệp hỗ trợ phụ nữ, trẻ em bị xâm hại, bạo hành.
Giải pháp cho vấn đề tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống ở vùng sâu, vùng xa dân tộc thiểu số.
Hội thảo cũng khẳng định vai trò quan trọng của truyền thông về công tác xã hội.
Đối với vùng đồng bào dân tộc, góp phần đưa chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước đến với đồng bào.
Sau 10 năm thực hiện quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm, đến nay tại Việt Nam, tỷ lệ người dân chấp hành.
Đã tăng lên đến 90%. Đó là một trong những nội dung chính tại hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện.
Quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm đối với người đi xe mô tô, xe gắn máy tại Việt Nam.
Do Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tổ chức.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong 10 năm qua, tỷ lệ đội mũ bảo hiểm đã tăng từ.

Điều đó góp phần kéo giảm tai nạn giao thông xuống dưới 9 người mỗi năm.
Tuy nhiên, tỷ lệ trẻ em từ 6 tuổi trở lên đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông cũng chỉ chiếm từ 50.
Bên cạnh đó, vấn đề sản xuất kinh doanh và sử dụng mũ bảo hiểm kém chất lượng, mũ giả, mũ nhái kiểu dáng mũ bảo hiểm vẫn còn phổ biến.
Đây vẫn là những vấn đề còn tồn tại, cần có các cơ quan chức năng tìm giải pháp xử lý để nâng cao hơn nữa hiệu quả quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm.
Đối với người đi trên xe mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện trong thời gian tới.
Đưa cái chương trình giáo dục về an toàn giao thông cho trẻ em trở thành chương trình chính khóa ở tất cả các cấp học từ mầm non cho đến trung học phổ thông.
Và chúng tôi sẽ đề nghị Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Bộ Giáo dục để mà làm sao ấy các em học sinh phổ thông trung học khi đến lứa tuổi của mình.
Làm hệ tốt nghiệp cấp 3 chẳng hạn thì sẽ trải qua một cái kỳ thi giống như chúng ta sát hạch luật giao thông đối với người được cấp giấy phép lái xe đấy.
Với mục tiêu của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, đến năm 2020, phấn đấu 80% người ở nông thôn, vùng núi.
100% trẻ em phải đội mũ bảo hiểm, đồng thời kiểm soát không còn mũ bảo hiểm giả, mũ kém chất lượng thì vẫn còn nhiều việc phải làm.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tỷ lệ người lao động nhận bảo hiểm xã hội một lần có dấu hiệu gia tăng, dự báo năm 2017 sẽ có khoảng gần 700.000 người.
Như vậy, chỉ trong vòng 4 năm qua đã có hơn 2,5 triệu lao động xin lĩnh bảo hiểm xã hội một lần.
Đây là con số không nhỏ và sẽ tác động đến tính ổn định của hệ thống an sinh xã hội. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Hà Nam.
Hôm nay là ngày Bảo hiểm xã hội tỉnh Hà Nam thực hiện chi trả cho người lao động xin lĩnh bảo hiểm xã hội một lần.
Khi được hỏi lý do tại sao đã đóng bảo hiểm xã hội được một số năm khá dài mà vẫn xin lĩnh bảo hiểm một lần, người lao động đã chia sẻ nhiều lý do khác nhau.
Tôi làm ở những công ty trước kia thì là của nước ngoài thì người ta vẫn chi trả bảo hiểm cho.
Nhưng mà khi mà làm những cái doanh nghiệp ở Việt Nam ấy thì người ta quyền lợi của công nhân không được như những công ty của.
nên là nếu dù mà bọn tôi có đóng bảo hiểm và những công ty của việt nam đôi khi là người ta sẽ không giải bảo hiểm cho mình

Bảo hiểm một lần để mình giảm đến mình vay ít đi. Chung là mình rút ra thì tiếc mà.
chủng ở bình chú trà thì tiếc mà đóng vào thì lại không theo được
Có khoảng 2.500 người hưởng thanh toán bảo hiểm xã hội một lần với số tiền trên 37 tỷ.
Đến hết tháng 9 năm 2017, có khoảng 2.000 người thanh toán bảo hiểm xã hội một lần, tương đương với số tiền năm 2000.
Khi mà người lao động thực hiện cái việc thanh toán bảo hiểm xã hội một lần có nghĩa là người lao động đã mất đi một cái quyền lợi.
Mà đáng nhẽ ra nếu như họ tiếp tục tham gia với một khoảng thời gian và cái thời gian đóng bảo hiểm xã hội.
Tương đối dài, chẳng hạn như trên 20 năm thì họ sẽ được hưởng các quyền lợi rất là lớn của chính sách của Đảng và Nhà nước, đó là chế độ hưu trí.
Và đi kèm với chế độ hưu trí đó là cái quyền lợi được bảo hiểm y tế đến trọn đời, có nghĩa là được đến khi đến chết.
Thì đấy cũng là một cái mà tôi nghĩ rằng khi người lao động cân nhắc thanh toán chế độ bảo hiểm xã hội một lần.
Nếu người lao động hưởng chính sách bảo hiểm xã hội một lần là bản thân người lao động rất thiệt.
Chứ không phải là nhà nước thiệt.
Bởi vì tại sao như vậy ạ?
Người lao động đóng 22% trong 12 tháng. Có nghĩa là một năm người lao động đã đóng vào quỹ bảo hiểm xã hội của chúng ta là 2,64 tháng lương.
Nhưng khi người lao động về giải quyết chính sách bảo hiểm xã hội một lần thì mỗi năm công tác đủ 12 tháng được 2 tháng lương.
Có nghĩa là người lao động mất 0,64 tháng lương.
Và đấy là một cái điều rất là nguy hiểm, người lao động rất là thiệt.
Trong vòng 4 năm qua, cả nước đã có hơn 2,5 triệu lao động xin lĩnh bảo hiểm xã hội một lần.
Các chuyên gia cho biết nếu người lao động xin lĩnh bảo hiểm xã hội một lần, tức là đã tự rời xa hệ thống an sinh xã hội.
Như vậy sẽ có ảnh hưởng rất lớn đến quyền lợi khi về già, hết tuổi lao động, trở thành gánh nặng cho xã hội và gia đình.
Tiếp theo chương trình, thời tiết lạnh ảnh hưởng đến sức khỏe người già, trẻ nhỏ.
Đồng Nai, hàng chục học sinh tiểu học nhập viện vì bị ngộ độc thực phẩm.
Những ngày gần đây, thời tiết lạnh sâu tại khu vực miền Bắc đã ảnh hưởng đến sức khỏe của nhiều người, đặc biệt là người già và trẻ em.
Trong số đó, đối tượng là người già chiếm phần lớn.
Nhiều trường hợp nặng đã được chỉ định nhập viện.
Để điều trị. Phản ánh của phóng viên thời sự.
Khoa lão, Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, Hà Nội đang điều trị cho 39 bệnh nhân trên 38 giường bệnh.
Chủ yếu là người già trên 70 tuổi và đều trong tình trạng bệnh nặng.
Bệnh liên quan chủ yếu đến tim mạch, suy tim và tai biến mạch máu não.
Ngoài ra, một số trường hợp bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Tại đây lượng bệnh nhân cần hỗ trợ oxy tăng đột biến.
Khoa đã phải sử dụng đến các bình oxy di động.
Trên nền những bệnh nhân là có sẵn những bệnh lý rồi, bệnh lý tim mạch, bệnh lý huyết áp, tiểu đường.
Và có những bệnh lý có những yếu tố nguy cơ về những bệnh tai biến mạch não.
Thời tiết lạnh này nó là một yếu tố thúc đẩy để những cái đợt cấp của những cái bệnh mãn tính.
Hoặc là những cái đợt cấp của những trên nền những yếu tố nguy cơ đó xuất hiện những đợt cấp nặng nề.
Gây cho bệnh nhân phải nhập viện trong giai đoạn này.
Người phụ nữ lớn tuổi này nhập viện trong tình trạng cấp cứu.
Trên nền bệnh huyết áp.
Cao, tiểu đường, tim mạch.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến sức khỏe của bà bị suy giảm là do nhiệt độ lạnh đã gây co mạch.
Tăng huyết áp và cô đặc máu.
Người già cao tuổi không mặc quần áo ấm, xong rồi bị huyết áp cao này, tiền sử huyết áp cao.
Bị co các mạch máu ấy.
Thấy các chị ở trên xe cấp cứu giải thích thế.
Tuổi cao, cứ đến mùa lạnh thì là ông hay khó thở, là vì tiền sử ông là bị bệnh hen phế quản.
Theo bác sĩ Nguyễn Võ Quảng.
Khoa Nhi, Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, Hà Nội.
Thời tiết lạnh cũng khiến cho số trẻ nhập viện tăng cao.
Trong đó tỷ lệ bệnh về đường hô hấp chiếm chủ yếu.
Trung bình một ngày khoa tiếp nhận 10 bệnh nhân vào điều trị.
Về những thời điểm thời tiết lạnh như những ngày gần đây.
Thì những mặt bệnh chủ yếu là những bệnh viêm đường hô hấp.
Ví dụ như là viêm đường hô hấp trên, viêm A cấp, viêm phế quản, viêm phế quản phổi.
Và đợt này thì có một số bệnh nhân hen thì do thay đổi thời tiết.
Nên là cũng có dấu hiệu là bị tái trở lại.
Về vấn đề chăm sóc thì quan trọng nhất là dinh dưỡng đầy đủ.
Cái thứ hai là theo dõi điều trị những bệnh viêm đường hô hấp trên sớm, tránh để nặng.
Thứ ba là giữ ấm và vệ sinh tốt cho trẻ.
Theo khuyến cáo của các bác sĩ, những ngày này.
Người già và trẻ nhỏ cần nhất là phải giữ ấm.
Đối với trẻ nhỏ, khi có các dấu hiệu ho, sổ mũi, khó thở.
Thì nên đưa đến các bác sĩ chuyên khoa.
Để được tư vấn điều trị kịp thời.
Tránh trường hợp để ở nhà tự điều trị.
Sử dụng thuốc tự mua bên ngoài dễ khiến bệnh nặng hơn.
Đội quản lý thị trường số 2 Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang cây xăng dầu tự phát.
Hoạt động không phép nằm trên đường Phạm Văn Khoai.
Phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa do ông Nguyễn Thế Lâm làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng quản lý thị trường đã phát hiện.
Có hai trụ bơm đang hoạt động.
Trong đó một trụ bơm dầu đang bơm cho một xe tải.
Ngoài ra lực lượng quản lý thị trường còn phát hiện một bồn nổi.
đang chứa 400 lít dầu và một bồn âm chứa 100 lít xăng.
Qua làm việc, chủ cơ sở chưa xuất trình được các giấy tờ liên quan đến lĩnh vực kinh doanh.
Và giấy tờ hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ số xăng dầu trên.
Lực lượng quản lý thị trường đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ hai trụ bơm.
Và toàn bộ số xăng dầu nói trên để điều tra làm rõ.
Cũng tại Đồng Nai, ngày 15 tháng 12, Bệnh viện Đa khoa Dầu Giây cho biết.
Vào khoảng 9 giờ cùng ngày, trong lúc giáo viên đang dạy học.
Thì một số em học sinh khối 2 và khối 5 trường tiểu học Hưng Lộc, xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất.
Có dấu hiệu bị ngộ độc thực phẩm với triệu chứng đau bụng, chóng mặt và buồn nôn.
Ngay sau đó các thầy cô giáo đã đưa các em đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Dầu Giây.
Theo một số em học sinh, trước đó vào buổi sáng một số em đã đến căng tin nhà trường.
Ăn món bún.
Còn một số em khác mua xôi ở ngoài cổng trường để ăn.
Các nhân viên y tế Bệnh viện Đa khoa Dầu Giây đã xuống trường tiểu học Hưng Lộc.
Để lấy mẫu bún đưa đi xét nghiệm nhằm sớm tìm ra nguyên nhân của vụ ngộ độc.
Theo số liệu thống kê của Bệnh viện Tâm thần tỉnh Yên Bái, 11 tháng năm 2000.
Toàn tỉnh có gần 150 bệnh nhân loạn thần do uống rượu, tăng trên 50 bệnh nhân.
so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám
Các bệnh nhân nhập viện đa phần đều là nam giới bị nghiện rượu.
Với các biểu hiện ban đầu là ảo giác, khó ngủ hoặc ngủ ít, bỏ nhà đi lang thang.
Trước thực trạng ngày càng gia tăng các bệnh nhân loạn thần do rượu.
Các bác sĩ Bệnh viện Tâm thần tỉnh Yên Bái khuyến cáo người dân cần hạn chế sử dụng rượu bia.
Nói không với các loại rượu bia không rõ nguồn gốc, xuất xứ rõ ràng.
Đồng thời các ngành chức năng cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của người dân trong việc sử dụng rượu bia để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Nhằm hoàn thiện dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia, thực hiện theo nghị quyết số 34.
Ngày 8 tháng 6 năm 2017 của Quốc hội về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2018.
Bộ Y tế phối hợp với Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Tổ chức hội thảo khoa học về dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới, Việt Nam đứng thứ hai ở Đông Nam Á.
Đứng thứ 10 ở châu Á và 29 trên thế giới về sử dụng rượu bia.
Việc lạm dụng rượu bia ở Việt Nam đang ở mức báo động, gây ra những tác hại về sức khỏe và nhiều vấn đề nghiêm trọng khác.
Như bạo lực gia đình, gây mất trật tự an toàn xã hội và đặc biệt có tới 60% số vụ tai nạn giao thông có nguyên nhân từ sử dụng rượu bia.
Trong khuôn khổ chương trình, các chuyên gia đã đưa ra một số đề xuất chính sách quan trọng trong dự thảo luật phòng chống tác hại rượu bia.
Cũng như các cơ chế đảm bảo tài chính cho phòng chống tác hại của rượu bia ở Việt Nam, nhìn từ kinh nghiệm quốc tế.
Dự kiến nếu được thông qua, luật phòng chống tác hại của rượu bia sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc công bố sách trắng về tham nhũng.
Chỉ số niềm tin của doanh nghiệp Nhật Bản cao nhất trong 11 năm.
Ngày 15 tháng 12, Văn phòng Thông tin Quốc vụ Viện Trung Quốc đã công bố sách trắng về chống tham nhũng.
Văn kiện nhấn mạnh chính quyền Bắc Kinh kiên quyết đấu tranh chống tham nhũng nhằm bảo đảm quyền lợi của người dân.
Theo sách trắng có tựa đề Tiến bộ mới trong bảo vệ hợp pháp quyền con người ở Trung Quốc.
Đảng Cộng sản Trung Quốc khẳng định quyết tâm không khoan nhượng trong cuộc chiến chống tham nhũng.
Văn kiện mới công bố các nội dung sửa đổi các quy tắc về hành vi trong sạch.
Các quy định về kỷ luật, trách nhiệm giải trình, giám sát nội bộ Đảng.
Cũng như các cuộc thanh tra nhằm tạo một khuôn khổ để ngăn chặn và chống tham nhũng có hệ thống.
Sách trắng nêu rõ việc Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc đẩy mạnh điều tra tham nhũng.
Đã góp phần ngăn chặn mạnh mẽ vấn nạn này.
Kể từ năm 2014 đến hết tháng 10 năm 2017, thông qua chiến dịch lưới trời.
Trung Quốc đã truy bắt và đưa về nước được 3.453 tội phạm tham nhũng chạy trốn ở hơn 90 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Thu hồi 9,5 tỷ nhân dân tệ, tương đương gần 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Báo cáo của ngân hàng Tankan của Nhật Bản công bố hôm 15 tháng 12 cho thấy.
Chỉ số niềm tin của các doanh nghiệp Nhật Bản đã tăng lên mức cao nhất trong 11 năm qua.
Đây được đánh giá là một tín hiệu khả quan cho thấy kế hoạch thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe, còn gọi là Abenomics, đang phát huy hiệu quả.
Kết quả khảo sát hơn 10 công ty thuộc các ngành chế tạo lớn của Nhật Bản cho thấy.
Niềm tin của các doanh nghiệp đã tăng thêm 3 điểm so với hồi tháng 9 lên 25 điểm, mức cao nhất.
Kể từ năm 2006. Trong khi đó, nhóm các doanh nghiệp ngoài lĩnh vực sản xuất như lĩnh vực dịch vụ.
Có chỉ số niềm tin giữ nguyên ở mức 23 điểm so với kết quả khảo sát hồi tháng 10.
và đồng thời là mức cao nhất kể từ cuối năm 2000.
Báo cáo cũng cho biết tâm lý của giới doanh nhân nước này đã diễn biến tích cực trong năm quý liên tiếp.
Lý do là nhờ hoạt động xuất khẩu vững mạnh và các khoản đầu tư cho Thế vận hội Olympic 2000.
Tại Tokyo đã tạo đà cho tăng trưởng kinh tế.
Sự gia tăng rác thải điện tử.
Gồm các sản phẩm như điện thoại di động, TV, tủ lạnh và các đồ chơi điện tử.
Đang đặt ra mối đe dọa nghiêm trọng đối với môi trường.
Đây là nội dung khẳng định trong báo cáo giám sát rác thải điện tử toàn cầu năm 2017 vừa được Liên Hợp Quốc công bố.
Báo cáo là nguồn tài liệu quan trọng để các chính phủ căn cứ đề ra chính sách quản lý cần thiết.
Nhằm giảm bớt tác hại của rác thải điện tử đối với môi trường và sức khỏe.
Theo báo cáo, năm 2016, lượng rác thải điện tử là 44,7 triệu tấn.
Tăng 8% so với năm 2014, trong đó chỉ có 20% được tái chế.
Các chuyên gia dự đoán lượng rác thải điện tử sẽ tăng thêm 17%.
Lên đến 52,2 triệu tấn vào năm 2021.
Hiện tỷ lệ tái chế rác thải điện tử thấp có thể gây tác động tiêu cực về mặt kinh tế.
Trong số rác thải điện tử năm 2016 có nhiều nguyên liệu giá trị cao có thể tái sử dụng như vàng và bạc.
Với tổng trị giá ước tính là 55 tỷ đô la, cao hơn GDP của hầu hết các quốc gia trên thế giới.
một bộ phòng chống dịch của báo cáo
Một hệ sao mới với 8 hành tinh giống như hệ mặt trời vừa mới được phát hiện nhờ sự hỗ trợ của kính viễn vọng không gian.
Đây là hệ sao lớn nhất từ trước đến nay được biết đến ngoài hệ mặt trời.
Tuy nhiên, không có hành tinh nào trong số hệ sao trên được phát hiện có sự sống.
Trong thông báo mới nhất, cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA cho hay.
Hệ sao mới xoay quanh một ngôi sao có tên gọi là Kepler 90, cách trái đất 2.545 năm ánh sáng.
Các hành tinh trong hệ Kepler 90 có cách sắp xếp.
Tương tự các hành tinh hệ mặt trời, với những hành tinh nhỏ quay gần sao chủ.
Và hành tinh lớn hơn nằm ở khoảng cách xa hơn.
Hành tinh nhỏ nhất trong hệ, có cấu tạo bằng đá giống như trái đất và có kích thước lớn hơn trái đất khoảng 30%.
Tuy nhiên, do nằm gần với mặt trời.
Thời gian quay quanh quỹ đạo của hành tinh này tương đối ngắn, chỉ trong 14,4 ngày.
Tức một năm của hành tinh này chỉ tương đương 2 tuần trên trái đất.
Song hành tinh mang tên Kepler 90i không phải là nơi có thể đến bởi bề mặt hành tinh này rất nóng.
Hiệp hội Giao dịch tiền điện tử Hàn Quốc vừa công bố các biện pháp nhằm tăng cường minh bạch.
Trong giao dịch các loại tiền điện tử, ví dụ như đồng Bitcoin.
Trong khi đó, một công ty Nhật Bản chuyên kinh doanh các dịch vụ trực tuyến lại thông báo.
Sẽ chi trả một phần lương cho các nhân viên của hãng này bằng Bitcoin nhằm nâng cao hiểu biết về đồng tiền điện tử này.
Theo các biện pháp của Hiệp hội Giao dịch tiền điện tử Hàn Quốc.
Người sử dụng sẽ chỉ được phép giao dịch tiền điện tử.
Qua một tài khoản ngân hàng sau khi danh tính của họ được các thể chế tài chính truyền thống như ngân hàng xác nhận.
Ngoài ra, người sử dụng được phép thực hiện các giao dịch bằng tiền điện tử có giá trị lớn hơn 2 tỷ won.
Tương đương với 1,83 triệu đô la bằng tài sản.
Những biện pháp không mang tính bắt buộc này sẽ được triển khai vào ngày 1 tháng 1 năm tới.
Trong khi đó, GMO Internet, một công ty Nhật Bản chuyên kinh doanh các dịch vụ trực tuyến lại thông báo.
Sẽ chi trả một phần lương cho nhân viên hãng này bằng Bitcoin nhằm nâng cao hiểu biết về đồng tiền điện tử này.
Theo đó, từ tháng 2 năm 2018, công ty này sẽ bắt đầu trả lương hàng tháng 100.000 yên.
Tương đương với 890 đô la bằng đồng Bitcoin.
Giá trị của đồng Bitcoin đã tăng phi mã trên toàn thế giới trong năm nay.
Hiện lên mức 17.000 đô la Mỹ một bitcoin trong tuần này.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.